Ngày 8 tháng 11 vừa qua, trên đoạn đường Võ Văn Kiệt, đoạn giao cắt với xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Có rất nhiều người dân đã mang gạch đá, xe cộ ra chặn đường gây ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Nguyên nhân chính của vụ việc này là do người dân mong muốn xây dựng cầu vượt qua đoạn đường này nhưng chưa được đáp ứng.
Đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, Hà Nội, được xem là điểm nóng về tai nạn giao thông.
Thế nhưng bất chấp dòng xe đông đúc di chuyển với tốc độ cao, nhiều người dân vẫn băng qua đường theo cách nguy hiểm như thế này.
Ở đây rất nhiều người bị tai nạn ở đây, người chết rất nhiều, bị thương cũng rất nhiều. Làm đường chắn thì phải làm đường hầm hoặc là đường đèn xanh đèn đỏ hoặc là làm cầu đi bộ để cho dân đi, chứ không thể chắn cái đường giao thông, cản trở giao thông của dân được. Bây giờ chúng tôi nhiều khi là nhà sang đây chỉ có một tí việc đây thôi, chỉ nhảy qua mấy phút là sang đến nơi. Bây giờ xe máy những lúc không có này thì không đi được, bất tiện, đành phải nhảy qua cao tốc, rất là liều. Đây cũng là nguyên nhân chính khiến nhiều người dân xã Nam Hồng mang gạch đá, lốp xe, xe đạp, xe máy ra giữa đường.
Để chặn các phương tiện lưu thông trên đoạn đường này, gây ùn tắc nghiêm trọng hàng giờ đồng hồ trong ngày 8 tháng 11 vừa qua. Nguyện vọng chung của toàn dân là.
Con đường kia để cho các cháu nhỏ nó đi học, rồi các cụ già cũng có lúc phải đi, chúng tôi đi chợ đi búa hoặc là đi qua đấy.
Nhưng mà đa số là các cháu phục vụ được các cháu nó nhỏ quá. Bây giờ nó đi cầu vượt dưới kia mệt quá, nó không thể đi được, nó bé, các cháu nó bé như thế.
Thì tất cả chúng tôi chỉ có nguyện vọng là làm sao để cho chúng tôi có cái con đường của liên thôn.
Trao đổi với phóng viên, lãnh đạo xã Nam Hồng cũng cho biết khi tuyến đường Bắc Thăng Long Nội Bài.
Nay là đường Võ Văn Kiệt được xây dựng đã chia cắt.
Thôn Đoài và khu vực trung tâm xã.
Trong khi đó, cầu vượt nút giao Nam Hồng cách thôn khoảng 1 km nên đã ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại, học tập, làm việc, sinh hoạt của nhân dân.
Khi mà tiếp nhận được ý kiến phản ánh của người dân và xét thấy đấy là nguyện vọng chính đáng của người dân trong quá trình sinh hoạt tại địa phương.
Thì Ủy ban xã cũng đã có cái công văn đề nghị các cấp có thẩm quyền đề nghị mở lại cái dải phân cách hoặc là có cái hướng giải quyết khắc phục.
Như là làm cầu đi bộ hoặc là.
Hầm chui cho người dân thuận tiện trong quá trình sinh hoạt cũng như là đi lại.
Nếu ví dụ có những cái cầu vượt hoặc là cái hầm chui thì có thể các cháu có thể tự đi học.
Thế rất thuận lợi và không ảnh hưởng đến cái công việc của bố mẹ.
Lãnh đạo và nhân dân xã Nam Hồng mong muốn sẽ sớm nhận được câu trả lời từ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các sở ban ngành liên quan.